Hôm qua, đoàn công tác của Văn phòng Thường trực PCD 389, Cục Phòng chống tội phạm ma túy Bộ đội Biên phòng và lực lượng chức năng thuộc Bộ Biên phòng 389 tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện và tổ chức bắt giữ một xe tải chở 7 tấn hàng giả, hàng lậu đang trên đường về xuôi tiêu thụ.